Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại Nhật Bản Vũ Hồng Nam cho biết.
Việt Nam và Nhật Bản sẽ ký biên bản hợp tác về lao động kỹ năng đặc thù người nước ngoài.
Nhằm tạo điều kiện cho các lao động Việt Nam tới Nhật Bản làm việc theo chính sách thị thực mới của nước này.
Phát biểu tại hội thảo, Đại sứ Vũ Hồng Nam khẳng định Chính phủ Việt Nam ủng hộ việc nới lỏng các quy định.
Về thị thực để thu hút thêm lao động nước ngoài.
Trước đây, hợp tác lao động giữa Việt Nam và Nhật Bản được thực hiện theo chương trình thực tập sinh.
Tuy nhiên, chương trình này đã bộc lộ nhiều hạn chế, gây bất lợi cho cả người lao động và người sử dụng lao động.
Đại sứ hy vọng việc tiếp nhận lao động theo chính sách thị thực mới của Nhật Bản sẽ sớm thực hiện.
Góp phần giúp nước này duy trì tốc độ tăng trưởng kinh tế và doanh nghiệp Nhật Bản duy trì hoạt động sản xuất.
Hội thảo do Trung tâm ASEAN Nhật Bản tổ chức với sự tham dự của gần 200 doanh nghiệp.
Và chuyên gia nghiên cứu về Việt Nam của Nhật Bản.